Bộ Tài chính đã cho biết quỹ bình ổn giá xăng dầu đến hết quý 3 năm 2020 có số dư là hơn 10.000 tỷ đồng.
Số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu đến hết quý 3 năm 2020 là 10.049,261 tỷ đồng.
Tổng số trích quỹ bình ổn giá trong quý 3 năm 2020 là 1.565,880 tỷ đồng.
Trong khi đó, số dư quỹ bình ổn giá tại thời điểm cuối năm 2019 là 2.779,815 tỷ đồng.
Mới đây, Bộ Tài chính cũng đã có văn bản gửi Bộ Công Thương đồng tình về việc tiếp tục duy trì quỹ bình ổn giá.
Bộ Tài chính lý giải, do việc sử dụng công cụ quỹ bình ổn giá gắn với cơ chế điều hành giá xăng dầu.
Nên khi còn giá cơ sở thì cần tiếp tục duy trì quỹ này như một biện pháp kinh tế để góp phần bình ổn giá xăng dầu.
Việc Bộ Tài chính công khai tình hình trích lập, sử dụng và lãi phát sinh trên số dư quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Quý 3 năm 2020 nhằm tiếp tục thực hiện nguyên tắc công khai minh bạch trong điều hành giá xăng dầu.
Theo quy định tại Nghị định số 83 ngày 3 tháng 9 năm 2014 của Chính phủ về kinh doanh xăng dầu.